Với tình hình thời tiết bắt đầu bước vào đợt nắng nóng gay gắt như vậy, những ngày qua nhiệt độ tại khu vực Hà Nội có nơi trên 40 độ C, gây ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của nhiều người dân. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Nhiệt độ ngoài trời những ngày này theo ghi nhận của phóng viên dao động trong khoảng từ 38 đến 42 độ, mức nhiệt độ cao cộng với cái nắng rát da rát mặt khiến cho cuộc sống của nhiều người dân lao động gặp khó khăn.
Nắng nóng quá thì các cháu nắng nóng vất vả đây là mồ hôi đầy người. Thời tiết này các cháu cũng không chơi nhảy được.
Thời tiết hôm nay thì oi nóng quá, đêm ngủ thì nó quạt cho trẻ em ngủ, con ngủ cũng không ngủ được, thức giấc cả đêm không ngủ được, thời tiết này nóng không quen thời tiết Hà Nội.
Tuy nhiên, đối với nhiều người nước ngoài, đây lại là mức nhiệt độ tương đối dễ chịu để họ có những chuyến tham quan đi chơi.

Khuyến cáo nên hạn chế ra ngoài thời điểm từ 11 giờ đến 15 giờ hàng ngày, uống nhiều nước, trang bị các loại quần áo, khẩu trang chống nắng để đảm bảo sức khỏe.